Tại thành phố Bến Tre, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Bến Tre đã tổ chức Đại hội đại biểu Mặt trận Tổ quốc tỉnh lần thứ 9, nhiệm kỳ 2019-2024. Đến dự có đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Phát biểu ý kiến chỉ đạo tại đại hội, đồng chí Trần Thanh Mẫn đánh giá cao và biểu dương những thành tích, kết quả đạt được của Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam các cấp trong tỉnh Bến Tre, nhiệm kỳ.
Bên cạnh những kết quả đạt được, trong nhiệm kỳ qua, công tác mặt trận của tỉnh Bến Tre còn một số hạn chế cần khắc phục.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn lưu ý, đại hội cần đánh giá nghiêm túc sâu sắc việc thực hiện nghị quyết Đại hội Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Bến Tre lần thứ 8, góp ý vào báo cáo kiểm điểm của Ủy ban Mặt trận Tổ quốc tỉnh, Ban Thường trực nhiệm kỳ 2014-2019 và đề ra mục tiêu giải pháp thực hiện trong nhiệm kỳ tới.
Trong 5 năm qua, với sự năng động của hệ thống mặt trận và sự chung tay tích cực hưởng ứng của các tổ chức thành viên với nhiều mô hình hiệu quả, nhiều quỹ vì người nghèo ba cấp thu trên 97 tỷ đồng, đồng thời cùng các nguồn lực xã hội khác đã xây dựng bàn giao hơn 2.450 căn nhà tình thương, tặng hơn 495.250 suất quà nhân dịp lễ Tết với tổng giá trị trên 60 tỷ đồng, tặng trên 80.000 suất học bổng với kinh phí 43 tỷ đồng.